Được đánh giá là một trong 10 sự kiện nổi bật của thành phố Hồ Chí Minh năm 2018, ngành du lịch thành phố trong năm qua đã và đang phát triển khá toàn diện cả về số lượng và chất lượng.
Tốc độ tăng trưởng đạt hơn 18%, được tạp chí Lonely Planet bình chọn là top 10 điểm đến châu Á tuyệt vời.
Trong năm 2018, Thành phố Hồ Chí Minh đã đón 7,5 triệu lượt khách quốc tế, tăng hơn 18% so với năm 2017, đạt hơn 90,7% kế hoạch năm 2018.
Chiếm khoảng 50% tổng lượng khách quốc tế của cả nước.
Có được kết quả này là do ngành du lịch thành phố đã mở ra nhiều chương trình tour đặc sắc, tiêu biểu như Bưu điện thành phố, nhà thờ Đức Bà, Bảo tàng thành phố, Bảo tàng chứng tích chiến tranh, địa đạo Củ Chi, Cần Giờ.
Đây là chuyến du lịch hấp dẫn nhất với tôi. Tôi đã hiểu rất nhiều về Việt Nam, về thành phố Hồ Chí Minh có một thiên nhiên hùng vĩ và rất đẹp, khiến tôi rất phấn khích. Các món ăn ở đây cũng rất ngon.
Tôi thấy ở đây rất hấp dẫn, có phong cảnh rất đẹp.
Con người ở đây rất.
Ngọt ngào, thân thiện, tôi rất thích nơi đây.
Sự hài lòng của du khách là thành quả và cũng là động lực quan trọng để Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục triển khai nhiều giải pháp kích cầu du lịch trong năm 2000.
Năm 2019, chúng tôi sẽ tiếp tục liên kết với hãng hàng không, với các doanh nghiệp vận chuyển, với các doanh nghiệp lữ hành và các cơ sở vui chơi giải trí, các cơ sở nhà hàng ăn uống để tạo được sự liên kết chặt chẽ trong khối doanh nghiệp này.
Từ đó chúng ta có được cái giá cạnh tranh.
Đồng thời vẫn phải kiểm soát để đảm bảo dịch vụ.
Chúng tôi sẽ tập trung đào tạo nguồn nhân lực, công tác xúc tiến và quảng bá đi theo hướng nhu cầu của thị trường nhiều hơn.
Đặc biệt là những cái sự kiện tổ chức trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, chúng tôi sẽ cô đọng lại và từng sự kiện sẽ có thông điệp cụ thể, từng sự kiện sẽ gắn với hoạt động du lịch để biến những sự kiện này thật sự trở thành những sự kiện văn hóa du lịch nổi bật của thành phố.
Cùng với đó, ngành du lịch thành phố cũng đang tập trung hoàn thiện chiến lược phát triển ngành du lịch toàn diện.
đồng thời chúng tôi sẽ tập trung đào tạo nguồn nhân lực công tác xuất tiến và đi theo hướng nhu cầu của thị trường nhiều hơn